Dù mới được di rời đến khu ở mới cao hơn để tránh ngập lụt, tuy nhiên sau đợt mưa lũ vừa qua đã khiến khu tái định cư mới tại xã Minh Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình xảy ra sạt lở nghiêm trọng từ các sườn núi.
Sự việc này khiến cho hàng chục hộ dân đang sinh sống tại nơi đây hết sức bất an và lo lắng.
Đã nhiều ngày trôi qua, nhưng bà Trương Thị Thanh cũng như hàng chục hộ dân sống trong khu vực cửa chuông vẫn chưa hết bàng hoàng lo lắng khi trong đêm khuya chứng kiến cảnh quả đồi sau nhà bị rạn nứt, hàng chục khối đất đá sạt lở đổ vào nhà.
Đây là khu tái định cư cho những hộ dân được di rời khẩn cấp từ vùng ngập lụt lên vùng cao.
Dự án được khởi công xây dựng từ năm 2015 với tổng kinh phí 26 tỷ đồng.
Dự án được thực hiện đầu tư theo hai giai đoạn để thực hiện di rời 99 hộ dân tái định cư.
Hiện tại đã hoàn thành giai đoạn 1 đưa 41 hộ dân của các vùng bị ngập lụt nặng nhất của xã về đây ở.

Hàng chục hộ dân sinh sống tại đây đang sống trong tâm trạng nơm nớp lo sợ tình trạng sạt lở sẽ tiếp tục diễn ra, đặc biệt là mùa mưa lũ đang đến.
Do đó, các cấp, các ngành liên quan của tỉnh Quảng Bình cần sớm có biện pháp khắc phục, di rời người dân đến khu ở mới an toàn hơn để bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho người dân.